Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành văn bản về kế hoạch thanh tra năm 2020 trên địa bàn.
Theo đó, thành phố sẽ tập trung thanh tra trách nhiệm trong thực hiện pháp luật về thanh tra.
Tiếp công dân, khiếu nại, tố cáo, phòng chống tham nhũng của giám đốc sở và chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Tập trung thanh tra, kiểm tra công tác kê khai, xác minh tài sản, thu nhập của người có chức vụ quyền hạn.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng sẽ thanh tra công tác quản lý, sử dụng vốn đầu tư công.
Quản lý nhà nước trên lĩnh vực đất đai, khoáng sản, môi trường, đầu tư xây dựng, tài chính, ngân sách.
việc thực hiện của phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười bảy
Ngoài ra sẽ thanh tra đột xuất khi phát hiện có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Quyết định thanh tra lại các cuộc thanh tra đã được các sở, ban ngành.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tiến hành và kết luận nhưng có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Về phòng chống tham nhũng, thành phố sẽ tăng cường thanh tra kiểm tra công tác kê khai.
Xác minh tài sản, thu nhập của người có chức vụ quyền hạn.
Thực hiện quy định về công khai minh bạch trên các lĩnh vực.
Nhất là trong quy hoạch sử dụng đất, đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư.
Và dự án đầu tư tuyển dụng, bổ nhiệm cán bộ công chức viên chức.